Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã nhận được thông tin từ thuyền trưởng của tàu khách Ovation of the Seas, quốc tịch Bahama, với nội dung.
Hành khách trên tàu tên là Jonel Vanier, sinh năm 1965, quốc tịch Canada, bị suy hô hấp phải thở oxy, cần được trung tâm cứu nạn khẩn cấp.
Ngay sau khi xác minh thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu tìm kiếm cứu nạn sát 413 từ Vũng Tàu đi cứu nạn.
Sau khi tiếp cận và chăm sóc y tế cho nạn nhân, lực lượng cứu nạn đã khẩn trương đưa nạn nhân về bờ.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, tàu sát 413 đã đưa nạn nhân về cầu cảng trung tâm Bà Rịa Vũng Tàu để bàn giao cho lực lượng y tế trên bờ.
Và thông báo tình hình cứu nạn hành khách bị nạn tới Đại sứ quán Canada.
Tại Việt Nam để phối hợp giải quyết.